các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ. Cùng ngày vào hồi 15 giờ 30 phút tại bản Tảm Hon, xã Tạ Bú, huyện Mường La, Công an huyện Mường La đã phát hiện bắt giữ Quàng Văn Toạn.
Sinh năm 1991 và Lò Văn Quân, sinh năm 1985, cùng chú tại xã Trường Pha, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đang vận chuyển tàng trữ trái phép 800 viên ma túy tổng hợp, ba gói heroin cùng hai dao nhọn, hai dao điện và một số vật chứng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mang số ma túy trên để bán kiếm lời.
Vào tối ngày 15 tháng 12 tại khu vực ấp 6.
Xã Tân Thành, thành phố Cà Mau, lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Văn Sang.
Sinh năm 1970, trú tại thành phố Mỹ Tho của tỉnh Tiền Giang và Lưu Phước Hùng sinh năm 1983.
trú tại quận 11 tp hcm đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu được là ba bọc ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng có tổng khối lượng khoảng 1,15 kg.
Và hai viên nén cùng một số tăng vật khác.
Đấu tranh khai thác, đối tượng Lưu Phước Hùng khai nhận số tăng vật trên là ma túy.
Đang trên đường mang đi giao cho một đối tượng khác thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Qua test nhanh, Lưu Phước Hùng dương tính với chất ma túy.
Theo hồ sơ, đối tượng Hùng từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công ty Tân Tín Đạt do đối tượng Nguyễn Sĩ Dũng trú tại phường Hào Huy Tập.
Thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An làm giám đốc đã lợi dụng vỏ bọc là công ty tài chính.
Nhưng thực chất là cho vay lãi nặng với hàng chục văn phòng ở khoảng 30 tỉnh thành trên cả nước.
Đường dây tín dụng đen này vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt xóa.
Công an tỉnh Nghệ An đã huy động gần 500 cán bộ chiến sĩ tiến hành bắt, khám xét đồng loạt.
Tại 51 điểm là văn phòng đại diện của công ty tài chính Tân Tín Đạt trên 28 tỉnh thành phố khắp cả nước.
Lực lượng công an đã bắt giữ 52 đối tượng, bước đầu làm rõ số tiền sử dụng để cho vay là hơn 1.000 tỷ đồng.
Với hơn 10 bị hại. Mức lãi suất cao nhất là 5.000 đồng một triệu một ngày, tương đương gần 200% một năm.
Ban chuyên án đã phong tỏa 56 tài khoản liên quan để phục vụ điều tra.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Huế đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi làm việc.
Của Nguyễn Bền, sinh năm 1975, là giám đốc và Lê Tín, sinh năm 1963, kế toán của doanh nghiệp tư nhân Quang Đức.
Địa chỉ tại thôn 7, xã Thủy Phù, thị xã Hương Thủy về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
trong khoảng thời gian từ năm hai nghìn đến năm hai nghìn nguyễn bền đã phong toản năm mươi sáu tài khoản liên quan để phục vụ điều tra
Năm 2020, doanh nghiệp Quang Đức do Bền làm chủ đã có hành vi mua bán 3.856 hóa đơn giá trị gia tăng.
Với tổng trị giá hóa đơn là gần 35 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ các tài liệu chứng cứ để củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng đã bắt nóng và thực nghiệm hiện trường vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do đối tượng Đặng Công.
Sinh năm 1992, quê ở tỉnh An Giang, thường trú tại thành phố Vũng Tàu gây ra để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản công dân.
Do biết được quy trình chuyển tiền trực tuyến của ngân hàng, với trường hợp số tiền có trong tài khoản ít hơn số tiền muốn chuyển.
Ngân hàng vẫn gửi tin nhắn về số điện thoại đăng ký tài khoản đó với nội dung đang chuyển khoản đến số tài khoản thụ hưởng.
Sau đó sẽ gửi thêm tin nhắn việc giao dịch không thành công nên Khanh đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn này, Khanh đã lên mạng xã hội Facebook Chợ Tốt Đà Lạt tìm người bán hàng.
Rồi hẹn mua và hẹn giao dịch bằng hình thức chuyển tiền trên điện thoại.
Chỉ từ ngày 30 tháng 11 đến nay thì đối tượng Khanh đã lừa đảo chót lọt 4 vụ với tổng số tiền gần 90 triệu đồng.
Công an thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng đề nghị ai là nạn nhân của các vụ lừa đảo trên xin hãy liên hệ để phối hợp giải quyết.
Dù không có nghề nghiệp ổn định nhưng thông qua mạng xã hội, một phụ.
Lừa đảo nhiều vụ thông qua hình thức mua bán hàng trên mạng để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Đối tượng này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo.
Thủ đoạn mà đối tượng sử dụng khá mới và rất tinh vi.
Nếu không cảnh giác tỉnh táo thì người mua rất dễ dính vào bẫy lừa đảo của đối tượng.
Đào Thị Trang, 30 tuổi, chú tại huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình, lập ra các tài khoản thực phẩm đông lạnh xuất nhập khẩu, Thu Thảo, Thảo đông lạnh.
Trên các trang này, Trang thường xuyên đăng bán các loại thực phẩm đông lạnh với giá rất rẻ.
Qua các trang mạng này, cuối tháng 8 năm 2021, ông Lê Thanh Bình, chú tại tỉnh Khánh Hòa.
Giao dịch với Trang để mua 5,4 tấn thịt trâu đông lạnh.
Để làm tin, Trang giả làm các hóa đơn, phiếu xuất kho mang tên một doanh nghiệp ở Hà Nội rồi gửi cho ông Bình.
Theo như thỏa thuận, ngày 25 tháng 8, ông Bình ở Khánh Hòa thuê một xe tải ở Hà Nội đến một kho hàng ở huyện Mê Linh để bốc hàng lên xe.
Hàng bốc xong, Trang yêu cầu ông Bình chuyển hơn 500 triệu đồng qua tài khoản ví điện tử của Trang.
Nhận được tiền, Trang lại mất tâm.
Trong khi đó, do không nhận được tiền bán hàng, chủ kho hàng không cho xe chở hàng xuất phát.
Đến lúc này ông Bình mới biết mình bị lừa.
Toàn bộ quá trình giao dịch mua bán giữa ông Bình và Trang đều thực hiện qua mạng xã hội.
Cả hai bên chưa hề quen biết nhau.
Mua hàng thì em có gửi hóa đơn bán hàng, hóa đơn của công ty Hưng Việt và phiếu xuất kho để cho anh Bình tin tưởng để chuyển tiền vào số tài khoản Viettel Pay.
Trong quá trình mà bán hàng cho anh Bình thì em có tải hình ảnh ở trên mạng của người khác về để cho anh Bình tin tưởng.
Là biết là em có hàng để cho anh Bình mua hàng ở chỗ em.
Và em có.
Giá cho anh Bình là thấp hơn giá thị trường.
Anh Bình cũng đã đặt cọc bên em là hai lần chuyển tiền là một lần 300 triệu và một lần 203 triệu 400.
Theo cơ quan công an, thủ đoạn lừa đảo của Đào Thị Trang là khá mới và rất tinh vi.
Khi nạn nhân yêu cầu mua một số lượng hàng nhất định, Trang sẽ liên hệ với cơ sở bán loại hàng trên ở địa điểm rất xa nơi của nạn nhân.
Nhằm để nạn nhân ngại di chuyển và phải thuê xe đến chở.
Tiếp đến Trang tự in ấn hóa đơn, phiếu xuất kho, sử dụng con dấu giả để làm hợp thức hóa và chuyển toàn bộ thông tin này đến cho nạn nhân.
Khi nạn nhân thuê xe đến nhận hàng tại kho, Trang nhờ người chụp hình quá trình bốc hàng rồi gửi qua Zalo cho nạn nhân làm tin.
Khi nạn nhân chuyển hết tiền theo thỏa thuận, Trang tắt điện thoại, đổi tên các tài khoản Facebook, Zalo.
Với phương thức thủ đoạn trên, Trang còn khai nhận đã thực hiện trót lọt 3 vụ lừa đảo khác với tổng số tiền hàng trăm triệu đồng.
Để che giấu hành vi phạm tội của mình thì đối tượng đã lên mạng xã hội mua các số điện thoại, các sim rác và tạo lập các tài khoản giả tạo không mang tên mình.
Đồng thời là để che giấu việc nhận và chuyển tiền, tránh bị cơ quan công an phát hiện thì đối tượng đã sử dụng các tài khoản đăng ký ví.
Điện tử như là tài khoản Viettelbay liên kết với ngân hàng.

Hiện nay việc mua bán các trang thương mại điện tử, mạng xã hội diễn ra khá phổ biến, tạo nhiều thuận lợi cho người dân, nhất là trong tình hình dịch bệnh Covid-19 vẫn còn.

Tuy nhiên, đây cũng là mảnh đất màu mỡ để tội phạm lợi dụng tổ chức các chiêu trò lừa đảo rất tinh vi.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần hết sức thận trọng, tỉnh táo, tìm hiểu thật kỹ các thông tin liên quan đến sản phẩm, thông tin liên quan đến tổ chức cá nhân bán hàng trước khi thực hiện các giao dịch mua bán, đặc biệt là các giao dịch có giá trị lớn.
Hôm qua, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long vừa bắt quả tang một nhóm gồm 23 đối tượng.
Đang đánh bài và chơi tài xỉu ăn thua bằng tiền trên địa bàn phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Đột kích tại ngôi nhà thuộc khóm 1 phường 3 thành phố Vĩnh Long, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 23 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm một bộ bài tây 52 lá, 5 bộ dụng cụ dùng lắc tài xỉu, 12 hột xí ngầu và 1,4 triệu đồng.
Ngoài ra đã thu giữ 40 triệu đồng các đối tượng ném xung quanh.
Qua khám xét, lực lượng đã tạm giữ trên người các đối tượng tổng số tiền là 330 triệu 440 nghìn đồng.
Được biết các đối tượng tham gia đánh bạc đến từ Cần Thơ, Tiền Giang, Kiên Giang, Bến Tre và Vĩnh Long.
Chuyển sang một thông tin khác.
Theo Bộ Y tế, tính đến nay thì đã có hơn 1,06 triệu ca COVID-19 tại Việt Nam, khỏi bệnh trên

Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 135 triệu liều.
Ngày 15 tháng 12, Trung tâm Hồi sức tích cực bệnh nhân COVID-19 trực thuộc Bệnh viện Trung ương Huế.
Tại tp hcm đã hoàn thành sứ mệnh và chính thức được chuyển giao cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Để tiếp nhận và điều trị những bệnh nhân COVID-19 nặng, nguy kịch.
Trong số 1.967 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại Đà Nẵng.
Hiện nay thì hầu hết không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Chỉ có 5 bệnh nhân nặng và 3 bệnh nhân nguy kịch chiếm tỷ lệ 0,1.
Việc số ca bệnh nặng và nguy kịch giảm thấp là nhờ hiệu quả phòng ngừa của vaccine.
Khi hầu hết người dân trong độ tuổi tiêm chủng đã được tiêm.
Để đảm bảo không bỏ sót trường hợp nào, ngành y tế của thành phố Đà Nẵng bắt đầu triển khai các đợt tiêm vét.
Và đến tận nhà tiêm vaccine cho những người già yếu, người lớn tuổi có bệnh lý nền đi lại khó khăn.
Đây là điểm tiêm vét số 2 trên địa bàn của quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Trong đợt này thì những đối tượng chưa được tiếp cận với vaccine như là người già.
Những trường hợp chưa có hộ khẩu thường trú hay là những người trường hợp ngoại tỉnh đều được tiến hành tiêm bổ sung.
Ngoài điểm tiêm di động tại mỗi quận huyện thì thành phố còn tổ chức hai điểm tiêm vét cố định.
Tại Bệnh viện Phụ sản Nhi và trung tâm tiêm chủng của CDC.
Theo đó, người lớn tuổi, người dân đang sinh sống, học tập và làm việc.
Tại Đà Nẵng nếu chưa được tiêm chủng có thể đăng ký qua tổng đài 1029.
Hoặc đăng ký trực tiếp tại địa phương để tổng hợp danh sách và đến tiêm chủng.
Nếu mà tiêm hai mũi mà vẫn bị thì mình cảm giác không lo bằng khi mà bị khi chưa tiêm.
Cảm giác nói chung là yên tâm hơn, mình bây giờ đang sống trong cảnh là sống chung với dịch rồi.
Vì có nhiều bệnh lý nền suy giảm miễn dịch, sức khỏe yếu và phải thường xuyên nhập viện điều trị.
Nên bà Hường không thể đến trung tâm y tế để tiêm chủng.
Qua rà soát, tổ y tế lưu động đến tận nhà để tiêm vaccine cho trường hợp đặc biệt này.
Mỗi tổ y tế lưu động gồm bác sĩ, 6 nhân viên y tế và được bố trí một xe cấp cứu.
Thiết bị cấp cứu ngoại viện để chủ động cấp cứu tại chỗ khi có trường hợp phản ứng sau tiêm.
Quá trình triển khai tiêm tại nhà được thực hiện theo quy trình.
Đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Nếu như mà cái trường hợp xấu xảy ra thì bọn em phải cấp cứu, sơ cứu tạm thời, sau đó là đưa gấp về bệnh viện.
Việc mà đưa vaccine đến tận các cái ngõ ngách, kể cả những cái vùng cấp độ 4 này.
Thì nó có ý nghĩa nhân văn rất là to lớn.
Quan tâm đến nhu cầu vaccine của người dân cũng như là cái nguy cơ lây nhiễm từ tất cả mọi người.
Kể cả những người mà họ nói họ không có đi đâu hoặc là họ đột quỵ.
Hay là họ tai biến, họ nằm một chỗ nhưng họ vẫn có nguy cơ lây nhiễm.
Theo Sở Y tế Đà Nẵng, việc tiêm tại nhà cho người lớn tuổi nhằm tạo điều kiện tốt nhất.
Để người dân sớm tiếp cận vaccine.
Tính đến thời điểm này, Đà Nẵng đã tiêm mũi 2 vaccine ngừa Covid 19.
Cho hơn 1,8 triệu lượt người, đạt hơn 97% tỷ lệ tiêm chủng.